Đề xuất khoán kinh phí xe công bắt buộc của Bộ Tài chính cũng như việc áp dụng thí điểm tại thành phố Hà Nội đang được dư luận hết sức quan tâm.
Nếu như việc khoán này được áp dụng rộng rãi, đồng bộ, sẽ tiết kiệm cho ngân sách quốc gia hàng chục đến hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Và quan trọng hơn, không chỉ tiết kiệm ngân sách cho quốc gia mà khoán xe công còn góp phần xây dựng hình ảnh người cán bộ giản dị, thân thiện, gần gũi với người dân.
Đây là ba trong số 5 chiếc xe phục vụ công tác chung của Sở Tài chính tp Hà Nội đã được niêm phong, đưa về kho đợi thành phố luân chuyển.
Hai chiếc xe còn lại đang chờ đợi làm thủ tục thanh lý.
Hiện Sở Tài chính thành phố Hà Nội không còn xe phục vụ công tác chung khi nhận thí điểm khoán xe công.
Toàn bộ các đơn vị này là sẽ không còn xe ô tô phục vụ công tác nữa, chung nữa, mà tất cả các đối với chức danh mà khi được sử dụng xe công tác chung.
Chế thực hiện khoán kinh phí dùng xe, không bố trí xe.
Và sẽ không đầu tư mua sắm xe.
Với việc thực hiện thí điểm khoán xe công đối với 8 cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã giảm được 45 xe công phục vụ công tác công trung, tiết kiệm được 4 tỷ đồng một năm.
Nếu khoán xe công đưa vào việc thực hiện toàn thành phố Hà Nội vào tháng 10 tới.
Số tiền tiết kiệm cho ngân sách lên tới 50 tỷ đồng một năm và giảm được hơn 400 xe biển xanh phục vụ công tác chung.
Là đơn vị tham mưu cho thành phố Hà Nội khoán xe công, Sở Tài chính khẳng định mức khoán được tính toán bảo đảm công tác hiệu quả và tiết kiệm.
Trên cơ sở đó thì đã có tính toán ra cái mức là bình quân là để thực hiện khoán tối đa là 9 triệu 3 đồng một tháng.
Và cái mức khoán này nó đảm bảo là phù hợp với cả mặt bằng về cái kinh phí dụng xe của các cơ quan đơn vị.
Cũng như là để các đơn vị thực hiện khoán.
Khai thực hiện trong nội dung thực hiện khoán kinh phí sử dụng xe. Và cái mức 9 triệu 3 này chúng tôi đã.
Có lấy ý kiến tổng hợp lại của các sở ban ngành và quận huyện và các đơn vị cũng đã có cái tính đồng thuận cao.
Mới đây, Bộ Tài chính đã đề xuất dự thảo quản lý xe công sẽ chuyển từ khuyến khích sang bắt buộc các bộ, ngành và địa phương phải thực hiện trong thời gian tới.
Khi thực hiện, ước tính số lượng xe công sẽ giảm hơn 10.500 chiếc và ngân sách mỗi năm dự kiến bớt chi khoảng 3.400 tỷ đồng tiền vận hành số xe trên.
Nếu như mà các đồng chí nhận khoán này thì coi như ta chỉ mất khoảng một nửa chi phí thôi của cái xe.
Cũng thoải mái.
Coi như là đáp ứng rồi.
Như vậy là cả nhà nước và coi như người nhận khoán đều được hưởng lợi.
Với lợi ích nhìn thấy được từ khoán xe công, đề xuất của Bộ Tài chính đã nhận được sự đồng tình từ dư luận.
Các chuyên gia cho rằng đã thực hiện khoán là phải có tính chất bắt buộc, tạo hiệu ứng trong xã hội.
Thì tôi nghĩ đây là một hình thức khoán xe là một chủ trương đúng và tôi, cá nhân tôi là rất ủng hộ.
Tuy nhiên để cái chủ trương này mang lại hiệu quả.
Thì chúng ta phải có những cái tiền đề, những cái biện pháp đi theo nó.
Cái biện pháp thứ nhất là khi mà chúng ta khoán xe thì chúng ta phải xem xét là cái chi phí tiết kiệm được.
Cái thứ hai nữa là cái tính mang tính chất bắt buộc.
Thì nếu chúng ta đã quyết định như vậy thì tôi nghĩ là cái tính hiệu quả trong các cái văn bản cũng như các cái phương thức điều hành nó tốt hơn.
Từ việc khoán xe tự nguyện tới đây tiến tới bắt buộc cho thấy sự quyết liệt của các cơ.
trong việc khoán xe tự nguyện
Trong việc siết chặt sử dụng xe công, bởi việc khoán xe không đơn thuần là tiết giảm chi phí.
Tránh lạm dụng tài sản công mà còn góp phần xây dựng hình ảnh người cán bộ thân thiện, gần gũi với dân.